Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Lúc này thời tiết miền Bắc tương đối dễ chịu, trời nhiều mây, có sương mù và cả nắng nhẹ.
Nền nhiệt ngoài trời vào khoảng 26 hai mươi bảy độ.
Tuy nhiên, từ trưa vào chiều với sự phát triển và mở rộng hơn của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây.
Toàn miền Bắc trời sẽ chuyển nắng mạnh.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ chịu ảnh hưởng chính của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây.
Nên trong ngày hôm nay sẽ xảy ra nắng nóng trên diện rộng với nhiệt độ cao 35 ba mươi bảy độ.
Đối với các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và cả Hòa Bình.
Tiếp tục xảy ra nắng nóng gai gắt, có nơi đặc biệt gai gắt với nhiệt độ cao 37 ba mươi chín độ.
Còn đối với khu vực phía Đông Bắc Bộ trời cũng nắng và nhiệt độ cao 33 ba mươi năm độ.
Trong chiều và tối nay, dưới tác động của rãnh mây di chuyển từ phía bắc xuống.
Ở khu vực Trung Du và vùng núi phía Đông Bắc Bộ.
Có khả năng xuất hiện mưa rào và rông.
Thấp nóng mở ra, miền Trung đón ngày mới với thời tiết nắng mạnh từ sớm.
Trong ngày hôm nay, hầu khắp miền Trung dọc từ Nghệ An trở vào đến tận khu vực Phú Yên.
Đều xảy ra nắng nóng trên diện rộng với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở khu vực này phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Vùng núi phía Tây của các tỉnh từ Nghệ An trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Nơi chịu tác động thêm của hiệu ứng gió phơn.
Sẽ có những điểm nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao 37 ba mươi tám độ.
Và thời gian nắng nóng trong ngày hôm nay sẽ bắt đầu từ 11 giờ trưa.
Kéo dài đến tận 17 giờ chiều.
Ngày mới ở Tây Nguyên và Nam Bộ nắng chưa gắt.
Nền nhiệt ngoài trời Tây Nguyên hiện đang khá là dễ chịu, chỉ từ 21 đến 23 độ.
Còn khu vực Nam Bộ có mức nhiệt là 25 hai mươi bảy độ.
Nhưng với nắng sớm và cường độ nắng ngày một mạnh.
Mức nhiệt ngày hôm nay ở Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ tăng nhanh.
Cao nhất trong ngày hôm nay ở năm tỉnh Tây Nguyên sẽ lặp lại mức nhiệt cao 35 ba mươi bảy độ. Khu vực.
Nam Bộ, nhiệt độ từ 35 đến 37 độ sẽ xuất hiện ở miền Tây và 36 ba mươi chín độ xuất hiện ở khu vực miền Đông.
Trên biển, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ trong chiều và tối nay.
Gió nam đến đông nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8.
Ở ngoài khơi khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng nam cấp 5.
Còn ở khu vực phía Nam Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió nhẹ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.